Vào khoảng 22 h ngày 10 tháng 12 tại khu vực phía nam hầm Hải Vân.
Thuộc địa phận phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với công an thành phố Đà Nẵng.
Đã đấu tranh thành công giai đoạn 3 chuyên án, bắt đối tượng Nguyễn Mỹ.
đang vận chuyển trái phép 3 kg ma túy tổng hợp.
Mỹ khai nhận trước đó đã ba lần vận chuyển chót lọt cho đối tượng nhỏ để lấy tiền công.
Chuyên án ma túy này được xác lập vào tháng 5 năm 2022.
Trước đó, lực lượng đánh án đã bắt 3 đối tượng, thu giữ 20 kg ma túy tổng hợp các loại.